Còn hơn thế nữa, cùng sống bên hai bờ Thái Bình Dương, suốt hàng chục năm qua, chúng ta may mắn được chia sẻ trái ngọt của hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Từ một nơi từng là chiến trường, sau mấy chục năm qua, châu Á Thái Bình Dương đã trở thành cái nôi của những câu chuyện thần kỳ về phát triển kinh tế.
Nền tảng của thành công đó là bởi chúng ta cùng tin tưởng vào sức mạnh của hợp tác và đối thoại. Sự hiện diện của Đông.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảm nhận rõ nhất những rủi ro và thách thức chính là lãnh đạo.
Nền kinh tế cùng 2.000 doanh nhân đang có mặt trong phòng này, khi đã ngồi đối thoại với nhau tại đây, họ không ngần ngại nói lên những băn khoăn của mình về những vấn đề có tính chất sống còn. Cần chấm dứt ngay cuộc tranh cãi về việc có hay không biến đổi khí hậu do con người tạo ra. Điều bây giờ cần làm là xác định mức độ cam kết chính trị trong việc ứng phó. Một cách thức để làm việc này là phải tạo ra một cơ quan vượt ra khỏi tính nhiệm kỳ của các chính phủ. Tôi nghĩ động lực chính của các thảo luận là câu hỏi về công nghệ có ý nghĩa thế nào tới tương lai của việc làm. Thứ hai là vấn đề về thương mại, làm sao để chúng thích ứng và sự phát triển của công nghệ mới. Có thể chúng ta sẽ sử dụng công nghệ như bệ phóng để đi tắt thẳng vào kỷ nguyên tiếp theo của cuộc cách mạng.
Tại các diễn đàn APEC 2017, điều thống nhất chung là toàn cầu hóa sẽ tiếp tục chi phối thế giới.
Nhưng điều chưa biết là những gì tương lai của toàn cầu hóa sẽ mang lại.
Và đó cũng là tương lai của APEC.
Nhưng thu hút sự chú ý hơn tất cả.
Có lẽ là thông điệp từ hai lãnh đạo hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Bởi với tư cách là đầu tàu kinh tế toàn cầu, đây sẽ là những động lực chính chi phối dòng chảy thương mại và đầu tư của hiện tại và tương lai.
Tôi sẽ thỏa thuận song phương với bất cứ nước nào ở khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương, nhưng phải bảo đảm tuân thủ thương mại công bằng.
Điều chúng tôi sẽ không làm là bước vào những thỏa thuận rộng lớn để rồi tự trói tay mình, mất đi chủ quyền và không thể thực thi quyền lợi của mình một cách thực tế.
Chúng tôi sẽ hợp tác với các nước để thúc đẩy xây dựng sáng kiến Vành đai và Con đường và tăng cường động lực phát triển chung.世 界 经济的深 刻 转变，亚 太。
Chúng tôi sẽ tiến hành các chính sách nâng cao chất lượng tự do hóa thương mại và đầu tư.
Chúng tôi sẽ tạo ra hệ thống nhằm giảm bớt rào cản, mở cửa dịch vụ và bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của mình.
Với tính chất một cơ chế đối thoại mở, tuần lễ cấp cao APEC 2017 là nơi chứng kiến nhiều cung bậc cảm xúc.
Căng thẳng và kịch tính đã xuất hiện ngay trên bàn nghị sự về Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Các bộ trưởng đã phải trải qua 3 ngày làm việc căng thẳng, cùng nhiều phiên họp kéo dài tới đêm khuya, để đàm phán lượng 8.000 trang tài liệu nhằm tìm kiếm một hiệp định toàn diện, có tiêu chuẩn cao trên cơ sở cân bằng lợi ích của các thành viên, có tính đến trình độ phát triển của các nước.
Nhưng những nỗ lực đó đã được đền đáp xứng đáng bằng một thỏa thuận được ký kết ngay tại APEC 2017 dưới sự điều phối của Nhật Bản và nước chủ nhà Việt Nam.

những nỗ lực đó đã được đền đáp xứng đáng bằng một thỏa thuận được ký kết ngay tại apec hai nghìn mười bảy dưới sự điều phối của nhật bản và nước chủ nhà việt nam
Chúng tôi đã có một thỏa thuận với Mỹ về vấn đề Syria. Tôi và ông Donald Trump không biết nhiều về nhau, nhưng cảm nhận của tôi là ông ấy khá gần gũi. Chúng tôi đã có một cuộc đối thoại ngắn, không thể bàn về tất cả các vấn đề quan hệ hai nước, nhưng cũng đã kịp trao đổi một số khía cạnh an ninh hay hợp tác kinh tế, điều đang gần như bằng không.
Cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Trung Quốc, những nền kinh tế mới nổi hàng đầu, cũng thu hút sự chú ý bởi họ cùng chia sẻ những vấn đề nóng trong khu vực và toàn cầu.
Như hợp tác đa phương trong APEC hay an ninh trên bán đảo Triều Tiên và thành phố Đà Nẵng.
Biểu tượng của sự năng động và hội nhập của Việt Nam, đã được lựa chọn là một điểm hẹn để đối thoại và tìm kiếm những hướng đi định hình trật tự mới về kinh tế, chính trị toàn cầu.
Bằng tuyên bố Đà Nẵng tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung, tuần lễ cấp cao APEC đã thành công tốt đẹp.
Và như Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, đây cũng là cơ hội quý báu để Việt Nam góp phần thúc đẩy hòa bình, hợp tác và thịnh vượng của khu vực.
Đồng thời là dịp để Việt Nam khẳng định đường lối đối ngoại độc lập.

Với những điều kiện tác nghiệp khác nhau, nhưng khi ở đây, chúng tôi đều trở thành những thành viên trong một gia đình.
Cùng chung một mục tiêu duy nhất, đó là truyền tải và phản ánh những diễn biến mới nhất của nỗ lực kiến tạo tương lai chung của khu vực.
Trong 7 ngày làm việc ở đây thì tôi cũng đã tình cờ gặp gỡ một người đồng nghiệp của tôi. Xin được giới thiệu nhà báo Nguyễn Vũ Cân.
Trưởng ban quốc tế của báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam. Xin được cảm ơn nhà báo đã tham gia chương trình trò chuyện với Truyền hình Nhân dân.
Xin nhà báo có thể chia sẻ những cái ấn tượng của ông khi tham gia đưa tin tại tuần lễ cấp cao này.
Có lẽ là về cảm nhận thì cái cảm nhận vinh dự, cái cảm nhận trách nhiệm, cái cảm nhận về lòng tin vào một cái tương lai của đất nước mình, của APEC.
Là rất lớn trong.

Rất nhiều những cái câu chuyện mà chúng ta có thể nói về ấn tượng, về những cái cảm nhận trực quan.
Tôi nói ví dụ như là các bạn đến vào chỗ trung tâm báo chí, cái phòng của chúng ta thường ngồi thường ngày đấy.
Thì các bạn sẽ thấy cái sự hội nhập là thế, cái sự hợp tác của chúng ta.
Các phóng viên chúng ta không phải là những người nắm được thông tin mà độc quyền thông tin nữa.
Mà chúng ta chia sẻ thông tin với nhau.
Rồi chúng ta xử lý cái thông tin đó ở trên góc độ, trên cách nhìn nhận của chúng ta.
Và như vậy thì cái sự hội nhập và cái sự chủ động của chúng ta, của sự tương trợ hợp tác của anh em phóng viên chúng ta cũng thể hiện rất rõ ở đây.
Với cá nhân tôi thì có nhiều những cái cảm xúc, lúc đầu thì cũng hơi lo khi mà thời tiết ở Đà Nẵng thì không ủng hộ lắm.
Rồi mọi thứ thì lại đi qua.
Thì ông cảm nhận như thế nào với những cái cung bậc cảm xúc đó trong cái kỳ tham gia tuần lễ cấp cao này?
Tôi nghĩ như thế này, vạn sự khởi đầu nan.
Ngay cái tuần lễ cấp cao APEC của chúng ta này, lúc khởi đầu chúng ta rất lo lắng.
Trước đó 2 ngày trước khi khai mạc tuần lễ thì là cơn bão số 12 ập vào.
Những cái sự chuẩn bị của thành phố Đà Nẵng để đón tiếp các đoàn đại biểu và đón tiếp cái giới truyền thông của chúng ta.
Gần như là phải làm lại.
Từ đầu. Ngoài ra có công tác dọn dẹp các cái này khác.
Nhưng mà tôi thấy là có một cái xử lý tình huống ở Đà Nẵng dường như họ đã được chuẩn bị.
Thế thì nó cũng chỉ sau chưa đến một ngày, đường phố lại phong quang.
Thì cái đó tôi nghĩ là cùng chúng ta chuẩn bị cho mọi tình huống, kể cả tình huống xấu nhất.
Thế còn ở trong cái tiến trình diễn ra hội nghị thì chẳng hạn như là về cái cuộc họp về hiệp định đối tác xuyên Thái Bình.
Vâng. Đấy, rồi nó cũng có những cái mà đến giờ chót mới được thống nhất, mới được thỏa thuận.
Hay là cuộc họp của Liên Bộ trưởng Bộ Ngoại giao tôi được biết có kéo dài.
Nhưng mà cái sự chờ đợi lẫn nhau, thuyết phục lẫn nhau, đồng thuận lại với nhau đã tạo nên những cái sự thống nhất.
Chúng ta có một cái bản tuyên bố chung của Liên Bộ trưởng Ngoại giao chúng ta đã được nhận.
Thế rồi vừa rồi chúng ta có cái cuộc họp báo về TPP.
Tôi nghĩ là cái thời tiết ở.
Đà Nẵng này nó cũng dường như là một sự thách thức.
Nhưng chúng ta đã vượt qua một có lẽ nói và sau cơn mưa, đúng đúng như thế, sau cơn mưa trở lại sáng.
Chúng ta đã có một cái kết quả.
Cũng trong cái kỳ APEC lần này thì chúng ta cũng đã thấy là cái sự quan tâm đánh giá cao của lãnh đạo các nền kinh tế đối với Việt Nam.
Không chỉ trong vai trò là chủ nhà mà còn thể hiện một cái vai trò, cái vị thế của đất nước chúng ta cũng đang lên.
Và ảnh hưởng tới có vai trò đối với khu vực.
Nhà báo đánh giá như thế nào về?
Cuộc tiếp xúc song phương của lãnh đạo Việt Nam đối với các quốc gia, lãnh đạo các nền kinh tế trong khu vực.
Tôi sẽ dẫn cái câu trả lời của đồng nghiệp tôi người Bulgari.
Thì chị ấy nói như thế này.
Thành công hội nghị APEC, Việt Nam không chỉ thể hiện vai trò là nước chủ nhà mến khách, có trách nhiệm.
Mà Việt Nam còn thể hiện là mình là một nhân tố tham gia hoạch định chính sách.
Và hoạch định tương lai.
Của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tôi tâm đắc, tôi đồng ý với lại cái chia sẻ đấy của chị ấy.
Cái sự quan tâm của các lãnh đạo các nền kinh tế đối với Việt Nam cũng được thể hiện bằng những cái cử chỉ qua cái cơn bão số 12 vừa rồi.
Những cái tình cảm đó được nhận qua cảm nhận của nhà báo như thế nào?
Từ nước Nga, từ Mỹ hay là các quốc gia khác, các nền kinh tế khác.
Tôi thì nhìn cái cử chỉ của Tổng thống Nga.
Putin nói riêng về nước Nga nói chung dưới góc độ như thế này.
Cái món quà, cái sự hỗ trợ trị giá 5 triệu đô la đấy của chính phủ của nước Nga đối với đồng bào miền Trung.
Nó là cái giá trị vật chất.
Nhưng mà cao hơn nữa thì tôi thấy rằng là đây là sự thể hiện sự chia sẻ trong cái cùng chống biến đổi khí hậu và phát triển bền vững. Chia sẻ với một cái sáng kiến Của chia sẻ.
Có ý nghĩa hơn. Và nó không chỉ ý nghĩa với Việt Nam mà nó có ý.

Thứ tư, các nền kinh tế thành viên cần thảo luận.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần sau.